Quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất liên quan đến vụ đấu giá đất Thủ Thiêm và câu chuyện của Chủ tịch Tân Hoàng Minh tuyên bố bỏ cọc gần 600 tỷ đồng.
Vào chiều 11 tháng 1, đại diện Tập đoàn Tân Hoàng Minh đã xác nhận ông Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh đã gửi tâm thư xin chấm dứt hợp đồng mua lô đất đấu giá thuộc khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Vậy câu hỏi được đặt ra là Tân Hoàng Minh bỏ chạy khỏi lô đất vàng Thủ Thiêm sắp tới ra sao? Hãy cùng chúng tôi lắng nghe những nhận định của các chuyên gia đầu ngành. Xin thôi vì.
Báo Tuổi Trẻ Điện tử đã đăng tải bài viết ngày 12 tháng 1 có nội dung rất hay. Tân Hoàng Minh bỏ chạy khỏi lô đất vàng ở Thủ Thiêm sắp tới ra sao?
Đây không chỉ là câu chuyện của riêng Tân Hoàng Minh mà còn là câu chuyện của chính thành phố Hồ Chí Minh với lô đất được coi là đắc địa nhất Sài Thành.
Xuất phát từ tâm thư giải thích việc đơn phương chấm dứt hợp đồng là nhằm đảm bảo một phần ổn định thị trường kinh doanh bất động sản, lợi ích của tập thể, của xã hội lên trên.
Đồng thời, ông Dũng cũng gửi đến Tổng Bí thư và lãnh đạo cao cấp lời xin lỗi chân thành nhất.
Trong thư, ông Dũng khẳng định sau khi đấu giá trúng, ông và tập đoàn lắng nghe rất nhiều dư luận xã hội và thấy rằng kết quả trúng đấu giá cao như vậy có thể dẫn đến hệ lụy không tốt.
Đặc biệt là sau khi tiếp nhận ý kiến của Bộ trưởng Bộ Tài chính tại kỳ họp bất thường Quốc hội vừa qua.
Một chuyên gia về tài chính tại thành phố Hồ Chí Minh cho rằng, khi theo dõi và sâu chuỗi các thông tin thời sự gần đây, nhiều người cũng sẽ nghĩ sẽ có kết cục như hôm nay.
Cú bẻ lái này thật ra cũng tốt cho thị trường bất động sản.
Sau vụ này, có thể giá nhà đất ở khu vực Thủ Đức sẽ dịu lại và trở về mức giá thực tế hơn.
Các khu vực khác trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh cũng theo đà đó mà giảm xuống.
Những huyện đang có đề án trở thành thành phố hoặc quận, vị chuyên gia tài chính này cho biết.
Một chuyên viên tư pháp tại thành phố Hồ Chí Minh cho biết, nếu Tân Hoàng Minh thực sự có gửi thư đến Ủy ban nhân dân thành phố.
Thì có khả năng Ủy ban Nhân dân thành phố sẽ giao cho các cơ quan liên quan xem xét và xử lý vụ việc.
Lúc đó các bên đã ký tên trong hợp đồng sẽ phải làm việc với nhau để xác định ý chí của doanh nghiệp trúng đấu giá về việc đơn phương chấm dứt hợp đồng.
Hoặc các bên có thỏa thuận chấm dứt hợp đồng.
Khi đã xác định xong thì số tiền đặt trước của người đấu giá sẽ đương nhiên bị sung công quỹ.
Chứ không chờ đến 180 ngày như trường hợp bên mua vi phạm nghĩa vụ thanh toán.
Nếu Tân Hoàng Minh hủy hợp đồng tại thời điểm này, lô đất vẫn là đất công thuộc quyền quản lý của nhà nước.
Vị chuyên gia tư pháp cho biết, trường hợp này không áp dụng quy định đơn vị trả giá cao thứ hai sẽ được mời mua tài sản đấu giá.
Bởi phiên đấu giá đã chấm dứt.
Các bên đã ký hợp đồng mua tài sản đấu giá và Ủy ban Nhân dân thành phố đã có quyết định công nhận kết quả đấu giá.
Việc đơn vị trả giá cao thứ hai được mua tài sản đấu giá chỉ áp dụng trong khi đơn vị trúng đấu giá từ chối.
Mua ngay sau khi trúng đấu giá kèm theo điều kiện giá được trả cao thứ hai.
Cộng với số tiền đặt cọc đấu giá bằng hoặc cao hơn giá mà đơn vị trúng đấu giá vừa từ chối, vị chuyên gia giải thích.
Như vậy, nếu công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi sao Việt, công ty con.
Của tập đoàn Tân Hoàng Minh từ chối mua tài sản đấu giá ngay tại phiên đấu giá.
Thì cũng không thể mời đơn vị thứ hai mua tài sản đấu giá, bởi giá mà Tân Hoàng Minh trúng đấu giá cao hơn lần trả trước đến 700 tỷ đồng.
Trong khi số tiền đặt cọc để đấu giá quyền sử dụng lô đất 3 đến 12 chỉ gần 600 tỷ đồng.
Vậy số phận của ba lô còn lại như thế nào?
Đối với các lô đất còn lại trong đợt bán đấu giá 4 lô đất tại Thủ Thiêm vào ngày 10 tháng 12 vừa qua.
Lô 35, lô 38 và lô 39. Các thủ tục xử lý sau khi trúng đấu giá vẫn diễn ra bình thường theo quy định.
Vì bốn lô đất được đấu giá cùng ngày nhưng trong bốn phiên khác nhau, có bốn hợp đồng được ký độc lập.
Những quyết định công nhận kết quả đấu giá và thông báo nghĩa vụ tài chính của cơ quan chức năng cũng riêng biệt.
Nên việc một lô đất bị hủy hợp đồng mua tài sản đấu giá không ảnh hưởng đến những lô đất khác.
Vào ngày 6 tháng 1, Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành thông báo đóng tiền sử dụng đất và lệ phí trước bạ cho các công ty trúng đấu giá 4 lô đất trong các phiên đấu giá ngày 10 tháng 12 năm 2000.
Đến nay các công ty đều đã ký nhận thông báo nghĩa vụ tài chính, kể cả doanh nghiệp trúng đấu giá lô đất 312.
Cái gốc của đấu giá đất nhìn từ việc Tân Hoàng Minh bỏ cọc.
Còn trong một bài viết mới nhất đăng trên báo điện tử Người Lao động có nhắc đến câu chuyện.
Cái gốc của đấu giá đất nhìn từ việc Tân Hoàng Minh bỏ cọc.
Bài viết phân tích rất kỹ xu hướng và hệ lụy sau vụ việc Tân Hoàng Minh bỏ cuộc.
Trong bài viết là nhận định của tiến sĩ Lê Đạt Chí, khoa Tài chính Trường Đại học Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Ông này cho hay.
Những hệ lụy của sự việc này cực kỳ lớn không chỉ cho tiền lệ của hoạt động đấu giá mà còn là vấn đề thị trường bất động sản.
Có quan điểm cho rằng, mức giá đất mà Tân Hoàng Minh đưa ra cho lô đất được đấu ở Thủ Thiêm không có gì là bất thường.
Thì chưa phân tích hai hệ lụy trên.
Hệ lụy thứ nhất là hoạt động đấu giá.
Tân Hoàng Minh là người tạo ra tiền lệ thách thức các quy định của luật pháp.
Quy định của luật về việc đặt cọc và mất cọc là một hình thức vừa tạo điều kiện cho nhiều đơn vị tham gia đấu thầu.
Đưa đến giá đấu thầu có tính cạnh tranh.
Luật pháp có thể quy định mức đặt cọc cao hơn, nhưng điều đó sẽ phá vỡ quyền tiếp cận tài sản bị hạn chế.
Và giá đấu thầu không còn tính cạnh tranh.
Và khắc phục một tỷ lệ cọc thấp bằng nhiều hồ sơ khác để người đấu giá thành công có khả năng thực hiện kết quả đấu giá.
Một trong các hồ sơ khi tham gia đấu giá, đơn vị đấu giá chứng minh năng lực tài chính.
Chứng minh năng lực này từ báo cáo tài chính, từ quy mô vốn, tài sản của tổ chức tham gia đấu giá đến cam kết của tập đoàn.
Từ công ty mẹ và thậm chí từ một chứng thư bảo lãnh của ngân hàng.
Do vậy, tinh thần của luật là tạo điều kiện cho người tham gia đấu giá và có yêu cầu người đấu giá thành công phải thực hiện nghĩa vụ.
Với tinh thần này, việc Tân Hoàng Minh hay bất kỳ ai tham gia đấu giá phải có trách nhiệm.
Cân nhắc trong từng phương án kinh doanh.
Khi đưa ra mỗi mức giá tham gia đấu giá.
Thế nhưng, Tân Hoàng Minh đã từ bỏ quyền thực hiện kết quả đấu giá.
Đưa đến một tiền lệ xấu cho các hoạt động đấu giá tiếp theo thì pháp luật sẽ xử lý theo hướng nào?
Hệ lụy thứ hai, về thị trường bất động sản.
Dù thực hiện hay không thực hiện kết quả đấu giá của Tân Hoàng Minh.
Các công ty bất động sản đều hiểu rằng.
Con người thường neo vào mức giá nào đó trong quá khứ.
Chứ khó có thể dùng một mô hình giả định nào đó để định giá tài sản bất động sản.
thông thường các công ty tự nhiên
Thẩm định giá cũng sẽ dùng giá tham chiếu trước đó để làm cơ sở điều chỉnh lại kết quả định giá từ mô hình.
Điều mà Bộ Tài chính hướng dẫn trong quy định thẩm định giá là kiểm soát kết quả định giá từ yếu tố thị trường.
Do vậy, tham gia đấu giá đất Thủ Thiêm và chấp nhận mất cọc của Tân Hoàng Minh có thể để tạo ra một mặt bằng giá đất mới.
Điều này không chỉ có lợi trực tiếp cho những tài sản nào đó của Tân Hoàng Minh.
Mà còn tạo ra hệ lụy với một mức giá nhà đất nói chung bị đẩy lên cao và có thể là bong bóng bất động sản.
Các khoản nợ xấu phần lớn từ cho vay bất động sản của hệ thống ngân hàng Việt Nam.
Thời gian qua là một minh chứng rất rõ nét.
Việc đẩy giá bất động sản có lẽ sẽ thực hiện định giá tài sản cao hơn nhằm rút tiền từ hệ thống ngân hàng.
Vì ngân hàng cho vay cao hơn giá trị thực nên việc xử lý tài sản thế chấp bất động sản không dễ dàng.
Nguyên nhân là giá bất động sản được tạo ra trong quá khứ cao.
Nên khi phát mãi tài sản ngân hàng không thể bán với giá thấp, khiến cho việc xử lý nợ xấu rơi vào bế tắc.
Vì vậy, giải pháp của Việt Nam vào nhiều năm trước là buộc các tổ chức tín dụng phải xử lý nợ xấu.
Qua trích lập dự phòng bằng trái phiếu đặc biệt trong vòng 5 năm.
Lấy lại ví dụ để thấy tác động của việc đẩy giá bất động sản đã gây ra một cục máu đông, nợ xấu cho hệ thống tài chính.
Tuy nhiên, không chỉ dừng lại ở tác động trên mà còn các khía cạnh khác của nền kinh tế.
Như đóng băng thị trường bất động sản, làm suy giảm tăng trưởng kinh tế, quyền mưu cầu nhà ở của người dân.
Việc Tân Hoàng Minh từ bỏ việc thực hiện kết quả đấu giá từ mức giá bất thường.
Nên được xem xét dưới nhiều quy định của pháp luật.
Chứ không nên dừng lại ở luật đấu giá.
Rồi đây, số phận của Tân Hoàng Minh sẽ như thế nào?
Câu chuyện về lô đất số 312 sẽ ra sao?
Chúng ta sẽ cùng chờ đợi câu trả lời từ phía cơ quan chức năng và những người trong cuộc.